Nhằm kích cầu, xúc tiến, quảng bá và xây dựng sản phẩm du lịch để phục hồi tăng trưởng sau đại dịch COVID-19.
Chiều ngày hôm qua 21 tháng 11, tỉnh Lào Cai đã khai mạc lễ hội mùa đông Bắc Hà với chủ đề Vũ điệu Cao Nguyên Trắng.
Lễ hội mùa đông Bắc Hà năm 2020 diễn ra từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 11 với nhiều hoạt động ý nghĩa.
Mang đậm bản sắc như lễ hội ẩm thực mâm cơm Bắc Hà, hội thi khèn mông lần thứ nhất, lễ hội đường phố, chợ đêm Bắc Hà.
Khám phá trải nghiệm tại dinh thự cổ Hoàng A Tưởng và các làng du lịch cộng đồng.
Đây là lần đầu tiên huyện Bắc Hà tổ chức lễ hội mùa đông nhằm tôn vinh các giá trị văn hóa độc đáo của các dân tộc bản địa.
Đồng thời quảng bá các sản phẩm du lịch mới.